Chiều tối ngày 9 tháng 5, hiện tượng mưa rông xuất hiện ở hầu khắp các tỉnh.
Thánh trên cả nước, nhất là vào chiều tối.
Riêng miền Bắc tiếp tục mưa kéo dài vài ngày tới trước khi đón không khí lạnh trái mùa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 9 tháng 5.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to với lượng mưa khoảng từ 30 đến 60 mm trên 24 h.
có nơi trên 80 mm trên 24 giờ. Mưa rông tập trung vào chiều và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Đợt mưa rông ở các khu vực Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài đến ngày 11 tháng 5.
Riêng khu vực Hà Nội, hôm nay có lúc có mưa rào và rông, tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong khi đó, các khu vực từ Trung Trung Bộ trở vào đến Tây Nguyên, Nam Bộ đều chung hình thái ngày nắng, chiều tối mưa rông.
Trước đó, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, đợt không khí lạnh sắp tới diễn ra từ ngày 13 đến 15 tháng 5.
có thể gây gió mạnh trên vịnh Bắc Bộ tới cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo nhiệt độ thấp nhất ở vùng núi có thể xuống dưới 16 độ.
Khu vực Đông Bằng Bắc Bộ bao gồm thủ đô Hà Nội được dự báo thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Theo cơ quan khí tượng, đây là một trong những đợt không khí lạnh hiếm gặp trong tháng 5.
Trong khoảng 40 năm qua, tính từ năm 1981, theo số liệu quan trắc lịch sử của trạm Láng Hà Nội vào ngày 4 tháng 5 năm 1981.
Nhiệt độ trung bình ngày ghi nhận 19,6 độ, ngày 5 tháng 5 năm 1994, 19,8 độ.
Ngoài nhiệt độ giảm sâu còn kèm theo mưa to đến rất to từ 13 tháng 6, đặc biệt là vùng núi Bắc Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra đa thiên tai lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh, sạt lở, lũ lụt vùng núi.
Gây ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vẫn đang theo dõi chặt chẽ đợt thiên tai này.